Bạn My khi được chúng tôi tiếp cận và làm việc đã cho biết hai người đã chơi với nhau trong một thời gian rất dài để đến ngày hôm nay.
Tuy nhiên, có một chuyện sắp xảy đến có thể sẽ làm thay đổi tình bạn này.